Trên địa bàn tỉnh Điện Biên vừa xảy ra một trận động đất 3,0 độ Richter tại vị trí có tọa độ là 22,084 độ Vĩ Bắc, 102,483 độ Kinh Đông và độ sâu chấn tiêu là khoảng 8,1 km.
Đây cũng là trận động đất thứ 8 xảy ra trên địa bàn từ đầu năm đến nay.
Trận động đất được xác định xảy ra tại khu vực địa bàn xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, cách trung tâm thành phố Điện Biên Phủ khoảng hơn 100 km.
Đây là trận động đất thứ 8 xảy ra trên địa bàn tỉnh Điện Biên trong năm 2019 và là trận động đất thứ tư xảy ra trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Trong các trận động đất này, trận có độ rung lắc thấp nhất là 2,5 độ Richter, trận có độ lớn cao nhất là 4 độ Richter.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.